Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có văn bản đề nghị Công an thành phố Hà Nội làm rõ thông tin và có biện pháp xử lý kịp thời.
Theo đúng quy định pháp luật đối với lái xe biển xanh đi vào làn đường ưu tiên dành cho xe buýt nhanh BRT.
Trước đó vào ngày 8 tháng 2, một tài khoản Facebook đã đăng tải đoạn video xe ô tô biển xanh với biển kiểm soát là 29A.
Chạy với tốc độ cao trên làn đường dành riêng cho xe buýt nhanh BRT khiến dư luận bức xúc.
Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đề nghị Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo Phòng Cảnh sát Giao thông kiểm tra xác minh.
Làm rõ thông tin lái xe, có biện pháp xử lý kịp thời theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời thông tin tới cơ quan chủ quản của xe ô tô trên và tới các cơ quan thông tấn báo chí sau khi có kết quả kiểm tra, xử lý để ngăn chặn những trường hợp tương tự.